Nhận lời mời của đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Bộ trưởng Ngoại giao và Kinh tế Đối ngoại Hungary Szijjártó Péter thăm chính thức Việt Nam từ ngày 15 đến ngày 16 tháng 10 năm 2015.
Chuyến thăm diễn ra vào dịp hai nước long trọng kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hungary.
Ngày 16 tháng 10, hai bên đã có cuộc hội đàm.
Đồng chí Phạm Bình Minh đánh giá cao việc Hungary coi Việt Nam là đối tác ưu tiên trong chính sách hỗ trợ phát triển quốc tế ODA.
Hai bên nhất trí sẽ phối hợp chặt chẽ để thúc đẩy việc giải ngân các dự án đã được phê duyệt sử dụng vốn vay ưu đãi của Hungary trong khuôn khổ hiệp định hợp tác tài chính.
Hai bên đã trao đổi về phương hướng thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực quan trọng như an ninh quốc phòng, giáo dục đào tạo, y tế, nông nghiệp, văn hóa du lịch, tài nguyên môi trường, lao động cũng như hợp tác giữa hai bộ ngoại giao.